Trước tình trạng phân lô bán nền có nhiều biểu hiện vi phạm pháp luật của công ty cổ phần địa ốc Alibaba tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Được dư luận ở địa phương hết sức quan tâm trong thời gian qua.
Chiều ngày 15 tháng 3, UBND tỉnh Đồng Nai đã tổ chức họp báo thông tin đến các cơ quan thông tấn báo chí.
Tại buổi họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khẳng định đến thời điểm hiện tại chưa ban hành quyết định nào liên quan đến việc thỏa thuận địa điểm.
Chấp nhận chủ trương đầu tư, giao đất cho thuê đất để công ty Alibaba thực hiện các dự án nói chung và các dự án bất động sản nói riêng trên địa bàn huyện Long Thành.
Tuy nhiên, qua rà soát, ghi nhận có 27 dự án được công ty cổ phần địa ốc Alibaba tự đặt tên.
Thực hiện quảng cáo trên mạng, phát tờ rơi theo bản đồ tự vẽ, phân lô, có vị trí đất thuộc địa bàn huyện Long Thành.
Qua kiểm tra thực địa, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai xác định vị trí có 19 khu đất.
Toàn bộ đều do các hộ gia đình cá nhân đứng tên sử dụng, được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là đất nông nghiệp.
Ủy ban nhân dân huyện Long Thành đã phát hiện 6 trên 19 khu đất do người sử dụng đất tự ý đổ đá làm đường giao thông trên đất nông nghiệp.
Trong đó có hai khu gắn biển quảng cáo phân lô bán nền.
Về xử lý vi phạm của công ty Alibaba, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có nhiều văn bản yêu cầu các sở ngành liên quan xử lý vi phạm về đất đai của công ty Alibaba.
Đến nay, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành đã xử lý vi phạm hành chính đối với 4 trường hợp.
Trong khi đó, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang kết hợp với Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an thu thập hồ sơ tài liệu để điều tra xác minh vụ việc.